Ngay sau khi xác định có 52 trường hợp đã từng đi trên chuyến bay mang số hiệu VN 054 đã di chuyển đến Quảng Ninh.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh đã bố trí lực lượng tiến hành phong tỏa các cơ sở lưu trú liên quan đến 4 trường hợp.
Có kết quả dương tính với COVID 19 và phối hợp tổ chức cách ly toàn bộ các trường hợp từng tiếp xúc với những hành khách này.
Cũng như là bảo đảm an ninh trật tự tại đây.
Lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa khách sạn nơi nữ du khách quốc tịch Ireland thuê phòng nghỉ từ ngày 2 tháng 3 đến ngày 7 tháng 3.
Người này đi cùng chuyến bay VN 054 với bệnh nhân số 17 và có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với các lực lượng chức năng bố trí chốt trực 24 trên 24 giờ.
Không cho người ra vào khách sạn cho đến khi có kết luận của cơ quan chức năng.

Của các tàu lưu trú phục vụ khách du lịch trên chuyến bay VN 0054 và người nước ngoài nhập cảnh từ Hàn Quốc vào Việt Nam qua cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Công an thành phố Hạ Long đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly.
Đồng thời tuyên truyền để nhân viên trên địa bàn hiểu và đồng thuận với chủ trương của chính quyền thành phố.

người này đi cùng chuyến bay vn năm mươi bốn với bệnh nhân số mười bảy và có kết quả dưng tính với virus sars cov hai